Sau 2 năm soạn thảo và lấy ý kiến rộng rãi, Luật Trẻ Em 2016 chính thức có hiệu lực thi hành vào đúng tháng 6, tháng hành động vì trẻ em.
Nhiều quy định mới đã được ban hành trong văn bản này nhằm bảo vệ tốt hơn quyền trẻ em theo các quy định và công ước quốc tế.
Tuy nhiên, vấn đề còn lại chính là việc cụ thể hóa để đưa các quy định này vào với cuộc sống.
Một trong những điểm mới nổi bật trong luật trẻ em 2016 đó là quy định cụ thể các nội dung về các cấp độ bảo vệ trẻ em.
Phòng ngừa, hỗ trợ can thiệp và trách nhiệm thực hiện. Cơ sở cung cấp dịch vụ bảo vệ trẻ em, chăm sóc thay thế.
Các biện pháp bảo vệ trẻ em trong quá trình tố tụng, xử lý vi phạm hành chính và tái hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm hiện tại, nhiều trẻ em, đối tượng được bảo vệ chính của văn bản luật này lại không biết nhiều về đường dây nóng hỗ trợ cho mình trong các trường hợp khẩn cấp.
Trẻ em có quyền là được đi học ạ.
Con có biết về đường dây nóng mà khi có việc cần thì trẻ em được gọi đến thì con có biết số điện thoại đấy không? Con không biết gọi.

Theo ý kiến của một số phụ huynh, luật cần có những cách thức tuyên truyền cụ thể và hiệu quả, sinh động qua các hình thức phù hợp với trẻ.
Rõ ràng là cái luật này thì chúng tôi biết chưa được rõ, biết là ban hành từ mùng 1 tháng 6 rồi và có hiệu lực từ 1 tháng 6.
Thế nhưng mà với tư cách là phụ huynh thì cũng chỉ là qua thông tin qua mạng.
Thì biết là có một cái luật như thế, còn cụ thể các điều khoản nào thì thật ra chưa rõ.
Thì tôi nghĩ là đầu tiên phải đưa vào là các trường học, đầu tiên là các trường học.
Thì những cái thông qua những cái hình thức là những cái chính khóa hay là những cái hội đoàn của trường.
Ví dụ là hội cha mẹ phụ huynh này, rồi những cái hội trong đoàn thể trong trường thì cũng sẽ tuyên truyền.
Luật gì thì nó cũng phải đi vào đời sống.
Và cái cách tốt nhất để chúng ta tuyên truyền là phải cho trẻ được tham gia bằng những hành động thiết thực nhất.
Ví dụ như các cái chương trình, những cái tổ chức mà họ tuyên truyền bằng cái kỹ năng sống.
Tức là họ có thể tham gia trực tiếp và bằng những cái tình huống cụ thể để xử lý những cái tình.
Ví dụ như xâm hại tình dục vừa qua chẳng hạn, rất là nóng lên trong cái xã hội đấy.
Thì bằng những cái việc làm thiết thực thôi.
Chứ tức là cũng là cái văn bản luật.
Nhưng hãy thực hành và tuyên truyền vào cái đời sống hàng ngày của các con.
Có thể nói.
Việc bảo vệ trẻ em không chỉ bằng cách đưa ra các văn bản pháp lý mà còn phải đưa được các văn bản đó thấm vào cuộc sống.
Để các bậc cha mẹ và toàn xã hội hiểu rõ và thực hiện tốt nhất trách nhiệm chăm sóc, nuôi dưỡng và bảo vệ trẻ.
Khi đó văn bản mới thực sự có ý nghĩa.